Hôm nay ngày 27 tháng 10, ngày làm việc thứ 7 của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14. Bà.

Dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi và dự án luật trách nhiệm bồi thường sửa đổi của nhà nước.

Trợ giúp pháp lý, trách nhiệm bồi thường của nhà nước và các báo cáo thẩm tra về hai dự án luật.
Quốc hội thảo luận ở tổ về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý ngoại thương.
Buổi chiều, các đại biểu sẽ thảo luận ở tổ về hai dự án luật, đó là luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Và dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Hiện nay, dự thảo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước đang vấp phải rất nhiều ý kiến.